Thưa quý vị, sinh thời Chủ tịch Hồ Chí Minh đã thẳng thắn chỉ ra rằng kẻ thù hàng ngày nói xấu chúng ta, đồng bào ta không mắc lừa. Người của ta làm hại cách mạng là nguy hiểm nhất.